Thưa quý vị, vào sáng ngày mai 23 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh.
Và Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, viết tắt là công ty AIC.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Tiếp tục bị xét xử vắng mặt nếu không trình diện.
Theo cáo trạng, dự án đầu tư xây dựng Bệnh viện Sản Nhi Quảng Ninh được Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Phê duyệt năm 2009, tổng vốn đầu tư là 238 tỷ đồng. Dự án gồm hai giai đoạn và chia thành 6 gói thầu mua sắm trực tiếp.
Công ty AIC tham gia dự thầu và trúng toàn bộ 6 gói thầu.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn là người thành lập và điều hành hoạt động công ty AIC.
Để công ty AIC trúng thầu với vai trò chủ mưu, đứng đầu, chỉ đạo trực tiếp thực hiện nhiều hành vi vi phạm quy định đấu thầu.
Nhàn đã chỉ đạo các đối tượng khác để thông đồng về thông số kỹ thuật, cấu hình, đơn giá trang thiết bị y tế.
Gây thiệt hại cho nhà nước hơn 50 tỷ đồng. Phiên tòa dự kiến diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 10.